Sáng nay 18 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với các tỉnh thành phố vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và vùng Tây Nguyên.
Về tháo gỡ khó khăn, thu hút đầu tư, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và giải quyết các kiến nghị của địa phương.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, lãnh đạo một số bộ ngành.
Hai tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên và các hiệp hội, ngân hàng, doanh nghiệp lớn.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết miền Trung như chiếc đòn gánh, gánh hai đầu đất nước, đã tích cực trong phòng chống Covid-19.
Đóng góp vào thành công của cả nước. Tuy nhiên, trong khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch, các tỉnh, thành phố miền Trung, Tây Nguyên bị thiệt hại lớn về kinh tế.
Do đó, theo Thủ tướng, hội nghị hôm nay là để lắng nghe.
Giải quyết, tháo gỡ các khó khăn cho sản xuất, đời sống, bảo đảm tăng trưởng cần thiết, giải quyết việc làm.
Với tinh thần cởi mở, đi thẳng vào vấn đề, Thủ tướng mong muốn được nghe các ý kiến, hiến kế và quyết tâm của các đồng chí.
Các hiệp hội, các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài, các học giả, các chuyên gia, doanh nhân, nhất là các bộ, ngành, địa phương ở miền Trung, Tây Nguyên.
Làm sao bứt phá trong 6 tháng, phương pháp chỉ đạo nào, tổ chức thực hiện ra sao để cuối năm nỗ lực đạt cao nhất mục tiêu.
Chỉ tiêu đề ra cho từng địa phương.
Với các doanh nghiệp, ngân hàng thương mại không than khó kể khổ mà dành thời gian hiến kế, chia sẻ khả năng, cam kết của mình.
Để có thể làm gì đóng góp cho miền Trung, Tây Nguyên.
Với các bộ, ngành phải đưa ra các cơ chế, chính sách khơi thông nguồn lực, tháo gỡ khó khăn cho miền Trung, Tây Nguyên.
Thủ tướng nêu rõ, các địa phương cần đưa ra cam kết đồng hành với chính phủ, khắc phục tồn tại, yếu kém, chỉ đạo điều hành.
Để phục vụ các nhà đầu tư, doanh nghiệp, thúc đẩy sự thịnh vượng kinh tế của tỉnh nhà cũng như cả nước.
Các tỉnh miền Trung Tây Nguyên giải ngân vốn đầu tư thấp, rất thấp.
Đã khó khăn mà đã làm chậm chạp.
Mà vốn thì có sẵn không chứ ạ.
Vừa rồi anh Phạm Bình Minh đi kiểm tra một số tỉnh miền Nam á.
Và vừa rồi chúng tôi họp toàn quốc về cái chuyện giải ngân vốn đầu tư công, công chí biết rồi.
Tình hình giải ngân nói chung, đặc biệt là vốn ODA thì rất thấp.
Làm sao để tình trạng đó các ông chí?
Chứ ông chỉ quan tâm cái gì đến chuyện này?
Khi mà có tiền mà phải điều đi.
Thủ tướng Chính phủ đã có những quyết sách cần thiết.
Quốc hội đã trao quyền cho Thủ tướng Chính phủ để xử lý những vấn đề đặt ra để tháo gỡ.
Miền Trung cũng phải làm tốt hơn cái này.
Các đồng chí nhận thức như thế nào mà không tập trung lãnh đạo chỉ đạo việc này?
Hôm nay có ông chí bí thư chủ tịch có mặt hết đây.
Năm sở quan trọng của các tỉnh có mặt ở đây.
Công chí đá qua, công chí đá lại, công chí gây khó khăn.
Cứ chọn chọn chọn để mãi không chịu làm.
Tại sao tỉnh Bình Định cũng có đặc điểm là y các tỉnh miền Trung?
Một tỉnh của chúng ta mà giải ngân tốt như vậy, còn nhiều tỉnh chúng ta giải ngân dưới.
mười năm hai mươi thậm chí cái tỉnh còn thấp hơn thế nữa
Tại sao không để tình trạng như vậy được?
Câu hỏi đặt ra đến nay các giám đốc sở này, thường trực tỉnh ủy, ủy ban đây.
Đã làm như thế nào để xử lý những vấn đề mà đang bức xúc này?
Cả nước chúng ta có 28 tỷ đô la giải ngân có tiến bộ hơn.
Nhưng mà cái tình hình giải ngân ở miền Trung này, Tây Nguyên là thấp.
Do không chịu làm, không chịu bàn cái nơi.
Chốn. Các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu.
Tư, vào đầu tháng 8, trình Thủ tướng việc điều chuyển vốn từ những địa phương không giải ngân được.
Sang những nơi đang cần tiền để xử lý những công trình, dự án.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch Đầu tư, 6 tháng đầu năm.
GRDP của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung ước giảm 3,22%.
Và là vùng kinh tế trọng điểm duy nhất có GRDP giảm so với cùng kỳ.
Ba địa phương quy mô kinh tế lớn của vùng giảm so với cùng kỳ là thành phố Đà Nẵng giảm 3,61.
Tỉnh Quảng Nam và Khánh Hòa giảm nhiều nhất cả nước.
Lần lượt là 11,51% và 12,.
Đây cũng chính là ba địa phương có tỷ trọng công nghiệp, du lịch, dịch vụ cao trong vùng.
Đối với Tây Nguyên, tăng trưởng GRDP 6 tháng của vùng đạt 2,72.
Đứng thứ hai sau vùng đồng bằng sông Hồng và cao hơn mức tăng trưởng của hầu hết các vùng kinh tế trọng điểm.
Không có địa phương nào trong vùng có tốc độ tăng trưởng âm.